Các cơ quan trên địa bàn huyện đã sôi nổi hưởng ứng phong trào tiết kiệm từng ngày lương để hướng đến đồng lộc bằng những việc làm thiết thực.
Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Tại thành cổ, thị xã Quảng Trị, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Tổ chức lễ trao kỷ vật đi bê và khai mạc triển lãm Kỷ vật đi bê Quảng Trị ngày trở về.
Từ cuối năm 1959, hàng trăm đoàn cán bộ với tinh thần tình nguyện bí mật vượt dãy Trường Sơn để vào Nam hay còn gọi là đi bê.
Ngày lên đường, họ đã để lại cả tư trang, hành lý, kỷ vật, thư từ tại Ủy ban Thống nhất Chính phủ, rồi âm thầm vào Nam theo con đường dân sự.
Tròn 20 năm sau ngày đất nước thống nhất, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước bắt đầu tiếp nhận hồ sơ.
kỷ vật này từ Ủy ban Thống nhất Chính phủ.
Đây là những hiện vật có ý nghĩa, giá trị hết sức.
To lớn, không chỉ lưu lại những thông tin cá nhân và quá trình phấn đấu của các cán bộ đi bê.
Mà còn là một nguồn tài liệu độc đáo, đa dạng, nguồn sử liệu vô giá, minh chứng về một giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc.
Gắn với số phận của hàng vạn con người trong hoàn cảnh chiến tranh, đất nước bị chia cắt, gia đình bị chia rẽ, ly tán.
Thơ này tuy nhỏ thôi nhưng mà ý nghĩa rất lớn, là rất lớn vì rằng để cho con cháu sau này á.
Nó là có giữ lấy truyền thống của cha ông.
Nó đi trước trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đến ngày là thống nhất nước nhà.
Để giới thiệu đến rộng rãi công chúng một cái giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc.
Khi mà các sinh viên, các cán bộ bỏ lại đằng sau với sự nghiệp học hành của mình.
Để lên đường cứu nước, chi viện cho miền Nam anh dũng.
Các cái thế hệ trẻ.
Hiện tại cần phải được biết về một cái thời hoa lửa hào hùng của dân tộc để có thêm sức mạnh cố gắng xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ở trong cái giai đoạn hiện tại.
Tại sự kiện này, 23 cán bộ đi bê và thân nhân cán bộ đi bê của tỉnh Quảng Trị đã được nhận lại kỷ vật của mình.
Đồng thời hơn 200 tư liệu, kỷ vật đi bê được lựa chọn, giới thiệu tại triển lãm kỷ vật đi bê, Quảng Trị ngày trở về.
Những kỳ vật này do chính cán bộ đi bê gửi tại Ủy ban Thống nhất Chính phủ từ 50 năm trước.
Hiện tại được lưu giữ tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết tháng 7 trong khuôn viên di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.
Tiếp theo chương trình, mưa sẽ trở lại miền Bắc từ đêm nay ngày 24 tháng 7.
chuẩn bị hoạt động
Hoàn tất công tác khắc phục tại trung cư Carina.
Sáng nay tại Đà Nẵng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên năm 2018.
Năm 2017, thiên tai xảy ra khốc liệt với diễn biến bất thường trong phạm vi cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
làm chết và mất tích 157 người, cuốn trôi hơn 4 ngôi nhà.
Tổng thiệt hại về kinh tế hơn 31.760 tỷ đồng.
Sự quan tâm chỉ đạo sâu sát của các cấp lãnh đạo, sự phối hợp chặt chẽ của các địa phương đã góp phần giảm thiệt hại về người và tài sản.
Sau thiên tai, các địa phương đã nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của chính phủ, không để người dân đói, khát, tập trung tìm kiếm người mất tích và hỗ trợ gia đình nạn nhân. Năm
Năm 2018, dự báo thiên tai diễn biến khó lường, vì thế Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã cung cấp thông tin, hướng dẫn triển khai thực hiện nghị quyết 76 của Chính phủ.
Đúc kết kinh nghiệm công tác phòng chống thiên tai năm 2017 nhằm giúp các địa phương chủ động phòng chống thiên tai, ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, kinh nghiệm, chuẩn bị nhân lực, vật lực, phương tiện, nhu yếu phẩm sẵn sàng ứng phó khi có sự cố thiên tai xảy ra.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo trong ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới sẽ đi sâu vào đất liền, suy yếu thành một vùng áp thấp. Do ảnh hưởng của vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới.
Từ chiều và đêm nay ngày 24 tháng 7.
Ở khu vực Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to kèm gió giật mạnh.
Từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 7, mưa lớn sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Trọng tâm mưa to đến rất to tập trung ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Theo đó, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6.
Khu vực Đông Bắc Vịnh Bắc Bộ, phía đông kinh tuyến 108,5 độ Kinh Đông, phía Bắc vĩ tuyến 20,0 độ Vĩ Bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ở phía đông bắc Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới phân tích trên, từ chiều và đêm nay 24 tháng 7.
Ở khu vực Đông Bắc Bắc Bộ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang sẽ có mưa vừa, mưa to kèm gió giật mạnh.
Từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 7, mưa lớn sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Trọng tâm mưa to đến rất to trong ngày 25, 26 tháng 7, tập trung ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái.
Lai Châu từ 50 đến 150 mm trên ngày.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ đêm nay 24 tháng 7 có mưa, mưa rào.
Từ ngày 27 tháng 7 có mưa vừa, mưa to và rông.
Tại tỉnh Điện Biên, đêm ngày 22 rạng sáng ngày 23 tháng 7, do mưa lớn kéo dài.
Sông Nậm Nưa chảy qua địa phận các xã Núa Ngam, Sam Mướn, Pom Lót của huyện Điện Biên đã xuất hiện lũ lớn.
Mực nước dâng nhanh, lưu lượng nước nhiều và sức nước chảy mạnh đã khiến cho hoa màu.
Canh tác dọc hai bên suối bị vùi lấp cuốn trôi. Rất may không có thương vong về người.
Lũ lớn đi qua để lại là những bãi bồi trồng hoa màu, cây lương thực, thực phẩm của người dân.
canh tác hai bên sông bị sạt lở hàm ếch, hàng chục khối đất nương đã bị nước lũ cuốn trôi.
Nhiều điểm trên tuyến công trình giao thông trọng điểm nối huyện Điện Biên đi cửa khẩu Huổi Quốc.
có nguy cơ bị hư hại. Sau lũ lớn, ruộng vườn bãi bồi hai bên dòng chảy bị tàn phá, cày xới.
Khó có thể phục hồi tái sản xuất. Nhiều hộ dân sinh sống bên bờ sông.
Đứng trước nguy cơ sạt lở nhà cửa. Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Điện Biên.
Địa phương tiếp tục có mưa rào, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông, cảnh báo lũ, lũ quét.
lũ ống trên các sông suối và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại các huyện Điện Biên.
Điện Biên Đông, thị xã Mường Lay và vùng lân cận.
Do ảnh hưởng của bão số 3 và vùng áp thấp nhiệt đới nên nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Có mưa liên tục làm cho một số tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc giao thông.
Trong đó phải kể đến đường tránh đèo Văn Rơi nối huyện Đắc Tô với huyện Tumorong.
Có 4 điểm sạt lở gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Tại km 181+400 có hàng chục nghìn mét khối đất đá từ trên núi cao đổ xuống đường.
Tạo thành những mỏm đất đá lô nhô.
Chính quyền và các ngành chức năng đã cắm biển báo nguy hiểm, chưa thể khắc phục được ngay.
Vì ngoài khối lượng đất đá sạt lở quá lớn, cùng với thời tiết khắc nghiệt, sương mù dày đặc và mưa.
Làm cho việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn, có thể ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng con người.
Hiện tại, muốn đi từ huyện Đắc Tô đến huyện Tu Mơ Rông, bắt buộc người và phương tiện phải đi theo tuyến đường đèo Văn Rơi cũ.
Tuyến đường này vừa hẹp, có độ dốc cao, có nhiều góc cua, hiểm họa tai nạn giao thông có thể xảy ra rất cao.
Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Cao Bằng, đại diện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đề nghị.
Công an tỉnh Cao Bằng khởi tố vụ án để điều tra xem xét trách nhiệm đối với lái xe và chủ xe khách biển kiểm soát 17K.
Gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho nhiều người thương vong.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ngày 22 tháng 7 tại tỉnh Cao Bằng, làm 4 người thiệt mạng và 16 người bị thương.
Công an tỉnh Cao Bằng đã tạm giữ hình sự tài xế gây tai nạn.
Làm việc tại tỉnh Cao Bằng, đại diện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đề nghị Công an tỉnh Cao Bằng khởi tố vụ án để điều tra xem xét trách nhiệm.
Đối với lái xe và chủ xe khách biển kiểm soát 17 K 8496, đồng thời yêu cầu Sở Giao thông Vận tải địa phương làm rõ lịch sử hoạt động của chiếc xe.
Vì hoàn toàn không có dữ liệu giám sát hành trình gửi về Tổng cục Đường bộ như các xe khách khác.
Xe khách này có hai tài xế và người để xảy ra tai nạn là lái phụ, vừa thay lái chính được 30 phút.
Lái phụ chạy tuyến Thái Bình Cao Bằng lần này là chuyến thứ hai, chưa quen đường và thiếu kinh nghiệm điều khiển xe chạy đường đèo núi.
Nên đã để xe mất phanh, mất lái và lao xuống vực.
Thưa quý vị, sau hơn 4 tháng xảy ra vụ cháy làm 13 người thiệt mạng, tính đến ngày 23 tháng 7.
Hệ thống điện nước của trung cư Carina Plaza đã được hoàn thiện, chuẩn bị đón cư dân trở về nơi ở, ổn định cuộc sống.
Đến thời điểm này, hệ thống cung cấp điện nước tại chung cư Carina Plaza đã hoàn thành xong.
Ban quản lý chung cư cũng đã sẵn sàng hỗ trợ cư dân có nhu cầu trở về dọn dẹp nhà của mình vào các buổi chiều trong ngày.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy hoàn thiện được 40%. Đơn vị thi công và giám sát tiếp tục kiểm tra hệ thống báo cháy tại từng căn hộ.
Đến cuối tháng 7 dự kiến hoàn thành xong cơ sở hạ tầng và giữa tháng 8 sẽ hoàn thiện hạng mục phòng cháy chữa cháy và tiến hành nghiệm thu.
Chủ đầu tư kêu gọi cư dân phối hợp tốt để sớm hoàn thành hệ thống báo cháy, đưa cư dân vào nơi sinh sống, ổn định cuộc sống.
Để bảo đảm cho việc mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh, đầu tư nước ngoài, các chính sách khởi nghiệp kinh doanh đổi mới sáng tạo.
Từ nay đến cuối năm.
Thành phố Hồ Chí Minh cần 148.000 nhân sự lao động chất lượng cao làm việc ở các ngành lĩnh vực mũi nhọn, lao động đã qua đào tạo, có nghề chuyên môn.
Nhu cầu nhân lực tăng cao ở một số nhóm ngành công nghệ kỹ thuật như cơ khí, kiến trúc kỹ thuật công trình xây dựng, công nghệ thông tin, vận tải kho bãi xuất nhập khẩu, công nghệ ô tô xe máy.
Quản lý điều hành, kế toán kiểm toán, hóa hóa chất, dịch vụ phục vụ.
Ngành công nghệ thông tin cần tuyển dụng nhân sự ở các lĩnh vực phân tích dữ liệu, bảo mật mạng, lập trình ứng dụng di động, lập trình game, lập trình thiết kế game 3D, lập trình thiết kế hiệu ứng hình ảnh và hoạt hình 3D.
Ngành cơ khí hóa tự động cho các kỹ sư vận hành máy, sử dụng hệ thống tự động trong dây chuyền khép kín, vận hành máy móc tự động.
Được biết, từ đầu năm đến nay, nhu cầu tuyển dụng nhân lực của thành phố Hồ Chí Minh tăng 24,41% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong khi đó, tổng nhu cầu tìm việc của người lao động tăng 52.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, các cử nhân sau khi tốt nghiệp đại học vẫn gặp nhiều khó khăn khi tình trạng thừa thầy thiếu thợ.
Nhưng ngược lại, đa số sinh viên, học sinh tốt nghiệp các trường nghề ở thành phố Hồ Chí Minh lại có việc làm ngay, lương cao.
Thậm chí nhiều trường nhiều ngành, 100% người học nghề ra trường có việc làm.
Đối với các tỉnh miền núi biên giới, cơ sở hạ tầng kỹ thuật, thương mại, dịch vụ còn nhiều khó khăn.
Thì việc đẩy mạnh thu hút đầu tư là điều kiện tiên quyết để phát triển kinh tế, xã hội trên địa bàn.
Với việc đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo điều kiện tối đa cho nhà đầu tư đến với địa phương.
Được xem là một bước đột phá để vươn lên trở thành địa phương phát triển khá trong khu vực.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Có vị trí địa lý thuận lợi trong giao thương nội địa.
Và các quốc gia trong khu vực với vị trí giáp bốn tỉnh là Yên Bái, Hòa Bình, Điện Biên, Thanh Hóa.
và là cửa ngõ giao thương với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tỉnh Sơn La được coi là điểm đến tiềm năng cho các doanh nghiệp đến đầu tư.
Bằng việc tạo cơ chế, chính sách mở cửa cho các doanh nghiệp đầu tư.
Sơn La đã thu hút được nhiều nhà đầu tư lớn vào địa bàn.
Tất cả mọi khó khăn hay trở ngại thì đều được coi như là các lãnh đạo của chính quyền.
Các địa phương các cấp từ các sở.
Ban ngành coi như là giải quyết rất là nhanh gọn.
Cho nên là cái thời gian mà thi công ở Sơn La này có lẽ là một thời gian cũng khá kỷ lục.
Chỉ trong vòng có 9 tháng.
Mà đấy là kể cả những cái thời gian mà đã bị gián đoạn bởi vì là có cái trận mưa lũ lịch sử.
Việc khai trương trung tâm thương mại thành phố Sơn La không những góp phần thực hiện.
Các tiêu chí đô thị loại 2 của thành phố.
Mà còn giúp người dân trên địa bàn tỉnh có thể tiếp cận được với những sản phẩm nhập khẩu.
với chất lượng quốc tế.
Và giúp tỉnh đẩy mạnh được xúc.
Tiến thương mại cho những mặt hàng nông sản, đặc sản của tỉnh.
Thông qua hệ thống Vinmart và Vinanco trong trung tâm thương mại.
Sẽ giúp kết nối cái sản phẩm nông sản an toàn của tỉnh Sơn La.
Của thành phố Sơn La đến với các thành phố trong cả nước.
Thông qua hệ thống Vincom của cả nước.
Và hiện nay thì tập đoàn Vingroup đã có 52 Vincom trong cả nước.
Đây là một cái cơ hội tốt để đẩy mạnh cái tiêu thụ cái nông sản an toàn.
Của tỉnh Sơn La trong thị trường cả nước.
Với tiềm năng, lợi thế về đất đai, lao động và khí hậu.
Cùng với chủ trương phát triển kinh tế bền vững.
Tỉnh Sơn La nỗ lực từ cấp chính quyền cơ sở để có thể hỗ trợ các nhà đầu tư.
Thực hiện có hiệu quả các dự án đầu tư thu hút được trên địa bàn.
Trong những ngày qua tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Người dân ở thôn Trường Định vừa bị mất trắng.
Khi hơn 30 hectare dưa hấu chết do ngập úng.
Thì gần 26 hectare tôm nuôi của hàng trăm hộ dân khác cũng liên tục thất thu.
Do tôm chết hàng loạt khiến cho nông dân rơi vào cảnh lao đao.
Ghi nhận tại thôn Trường Định, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ông Hồ Văn Hổ đã dành toàn bộ hơn 4 hectare canh tác của gia đình để nuôi tôm.
Nhưng mấy vụ nuôi gần đây, gia đình ông đều bị thất bại.
Tổng thiệt hại lên đến gần 800 triệu đồng.
Giờ đây loay hoay không vốn tái đầu tư.
Ông quyết định làm sổ đỏ để có cơ sở vay vốn nhưng cũng không thể làm.

Nhưng mà rồi nó vẫn trắng tay. Cho nên là cũng nhờ quý cấp nghiên cứu lại coi thử tình hình như thế nào, cái môi trường sông nước như thế nào để mà cho bà con để mà đỡ bận tâm.
Chứ còn nếu như cứ đầu tư ra mà lỗ, đầu tư ra lỗ thì quá quá khó cho người nông dân.
Thực tế theo phản ánh của nhiều người dân địa phương.
Việc tôm chết bắt nguồn từ nhiều nguyên nhân, trong đó có thời tiết thất thường.
Nguồn nước bị ô nhiễm tạp chất hoặc do giống tôm không rõ nguồn gốc chất lượng.
Trong thời gian qua thì.
Trung tâm Khuyến nông khuyến ngư cũng có hỗ trợ các hộ về nuôi tôm và cua.
Sẽ thay đổi cái mô hình vì khi một mình nuôi cái mô hình mới để cho nó đạt kết quả là tôm.
Sen canh cua thì hiện tại thì đang nuôi.
Và cái việc phát triển thì cũng tương đối tốt.
Cũng mong là trong thời gian tới thì đề nghị cấp trên cũng quan tâm hỗ trợ cho bà con.
Và cũng đề nghị bà con phải thực hiện đúng cái quy trình để mà chọn giống cũng như là các quy trình chăm sóc cho nó.
Cần có những giải pháp mang tính kịp thời và bền vững để nông dân yên tâm nuôi trồng.
Sản xuất ngay tại mảnh đất quê hương mình là mong muốn chính đáng hiện nay của hơn 260 hộ dân.
Với hơn 1.000 nhân khẩu ở thôn Trường Định, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trước khi gia đình nghi phạm này ra thông báo, tên này từng gặp những vấn đề về sức khỏe và tâm lý.
Theo cảnh sát Toronto, quyết định công bố danh tính nghi phạm được đưa ra dựa vào hoàn cảnh thực tế của vụ việc và mối quan tâm của dư luận.
Trước đó, cảnh sát Toronto ra thông báo đang điều tra nguyên nhân của vụ xả súng làm hai người thiệt mạng và 13 người bị thương này.
Kẻ tấn công đã bị cảnh sát tiêu diệt sau khi đấu súng với cảnh sát ở khu vực Greektown.
Các vụ bạo lực súng đạn có xu hướng gia tăng ở Canada trong thời gian gần đây, nhất là ở thành phố Toronto.
Trong cuộc cải tổ nội các vừa qua, Thủ tướng Canada đã bổ nhiệm ông Bill Blair làm Bộ trưởng An ninh Biên giới và ngăn chặn tội phạm có tổ chức.
Ông Blair từng là cảnh sát trưởng thành phố Toronto và sẽ đảm nhận trọng trách xử lý cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới.
Ngăn chặn bạo lực súng đạn và triển khai các biện pháp về hợp pháp hóa cần sa, dự kiến vào trung tuần tháng 10 tới.
Liên quan đến quá trình Brexit, chính phủ Anh dự kiến công bố sách trắng khác về quá trình này trong ngày hôm nay 24 tháng 7.
Theo các nguồn tin.
Tài liệu mới sẽ đề cập thêm chi tiết về các vấn đề liên quan tới Brexit.
Cụ thể là quá trình chuẩn bị cho các luật cần thiết để thực thi khi thỏa thuận rời khỏi EU chính thức có hiệu lực.
Thông tin về các tài liệu chi tiết về Brexit được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Anh Jeremy Hunt cho rằng.
Việc không đạt được một thỏa thuận Brexit, Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Có thể gây tổn hại đến các mối quan hệ giữa Anh và các nước châu Âu trong nhiều thập kỷ.
Phát biểu trước báo giới sau cuộc hội đàm.
Với người đồng cấp Đức Heiko Maas tại thủ đô Berlin.
Ông Hahn cảnh báo nếu các nhà đàm phán châu Âu không thay đổi cách tiếp cận.
Cả Anh và EU có thể chật vật trong việc duy trì các mối quan hệ thương mại và an ninh.
Về phần mình, ông Merz nhấn mạnh Đức cũng quan tâm đến việc duy trì mối quan hệ thân thiết nhất.
Trong phạm vi có thể với Anh thời kỳ hậu Brexit.
Và ông hy vọng chính phủ Anh và EC có thể ký kết thỏa thuận Brexit.
Được kỳ vọng nhận được đa số ủng hộ tại Quốc hội Anh cũng như Nghị viện châu Âu.
Với việc chỉ còn hai.
Năm nữa sẽ diễn ra Olympic Tokyo 2020.
Chính vì thế, thủ đô của Nhật Bản đang muốn lấy đây là động lực để cải thiện các vấn đề về môi trường.
Theo đó, Nhật Bản sẽ hướng tới một kỳ Olympic xanh.
Phát biểu trong cuộc họp báo ở thủ đô Tokyo.
Thị trưởng thủ đô Tokyo, bà Yuriko Koike cho biết.
Giảm lượng khí thải và hạn chế sử dụng các loại chai nhựa.
Là những mục tiêu chính của bà trong thời gian hướng đến Olympic 2024.
Với việc Tokyo sẽ đăng cai.
Tổ chức Olympic 2020, bà Koike hy vọng đây sẽ là cơ hội để giải quyết các vấn đề.
Mà thủ đô của Nhật Bản đang đối diện hiện nay và giúp Nhật Bản trở nên xanh đẹp hơn.
Đây là những hội nghị có sự tham dự của thị trưởng các thành phố lớn.
và thủ lĩnh các nhóm hoạt động vì môi trường.
Với nội dung tập trung thảo luận về các kế hoạch cải thiện vấn đề môi trường.
Ở các thành phố trên thế giới.
Trong khi đó, Ủy ban Olympic quốc tế đã bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ với Tokyo.
Khi thủ đô của Nhật Bản đặt mục tiêu tổ chức Olympic 2020.
với tuyên bố đây sẽ là kỳ Thế vận hội không có khói thuốc lá.
Tháng trước, Tokyo đã thông qua một luật nhằm vào việc hút thuốc lá.
Theo luật mới, việc hút thuốc sẽ bị cấm ở hầu hết các quán bar và nhà hàng tại thủ đô Tokyo.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.